Nhằm bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19 tại các tỉnh Nam Bộ, sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tiếp tục chỉ đạo Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nguyên và Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nam Bộ tổ chức lễ xuất quân cho cán bộ chiến sĩ lên đường làm nhiệm vụ.
Cụ thể, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường 200 cán bộ chiến sĩ tại ba địa phương Bà Rịa Vũng Tàu, An Giang, Kiên Giang.
Cán bộ chiến sĩ được điều động tăng cường đều đảm bảo sức khỏe tốt, được tiêm phòng vaccine covid mười chín, xét nghiệm âm tính để lên đường.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát cơ động đều thể hiện tinh thần xung phong lên đường nhận nhiệm vụ, quyết tâm vượt qua khó khăn.
Đồng thời tập trung tuyên truyền nâng cao ý thức, chấp hành các quy định phòng chống dịch bệnh cho người dân, tích cực tham gia thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống dịch COVID-19 của các địa phương được tăng cường, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh trên ba địa bàn tỉnh.
Tính từ đợt dịch bùng phát trở lại từ tháng 2 đến nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường hơn 5.600 cán bộ chiến sĩ cho công an trên địa bàn cả nước.
Để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh covid